Hai đảng, hai nước đã có những tiến triển và đạt nhiều thành quả tích cực, đem lại lợi ích cho nhân dân hai nước. Hợp tác an ninh, thực thi pháp luật giữa hai nước đã được triển khai trên tất cả các lĩnh vực, từ hoạt động tiếp xúc cấp cao song phương, đa phương, phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm xuyên quốc gia, bảo hộ công dân, đào tạo cán bộ, viện trợ trang thiết bị chuyên dụng, vật tư y tế chống dịch COVID-19.
Trên cơ sở quan hệ hữu nghị truyền thống và hết sức gắn bó giữa hai nước, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới cần tiếp tục có các biện pháp cụ thể, nâng cao hiệu quả các cơ chế hợp tác đã có và thiết lập mở rộng các cơ chế hợp tác mới, tăng cường hợp tác an ninh đa phương trong các cơ chế hợp tác đa phương, cùng nhau duy trì môi trường hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực và trên thế giới, phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm xuyên quốc gia, hỗ trợ Bộ Công an đào tạo cán bộ.
Thực thi pháp luật. Đồng chủ trì hội nghị cấp bộ trưởng về phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an hai nước, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng nhất trí cho rằng, ngoài các nội dung hai bên đã thống nhất, cần quán triệt triển khai nghiêm túc nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao nhất hai đảng, hai nước đến tất cả công an các đơn vị địa phương mỗi nước, tiếp tục đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác an ninh và thực thi pháp luật, cũng như các hiệp định, thỏa thuận hai bên đã ký kết, tăng cường phối hợp đấu tranh có hiệu quả với tội phạm xuyên quốc gia.
Hàng năm tiếp tục triển khai các cao điểm tấn công trấn áp tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người, đấu tranh chống hoạt động xuất nhập cảnh trái phép, chống tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng internet và tội phạm đánh bạc trực tuyến xuyên quốc gia, tăng cường hợp tác trong lĩnh vực xuất nhập cảnh, ngăn chặn các hoạt động đưa người qua biên giới trái phép, phối hợp tuần tra kiểm soát chặt chẽ khu vực biên giới. Hai bên tăng cường chia sẻ thông tin, kinh nghiệm trên các lĩnh vực quản lý dân cư, quản lý xã hội.
Nền tảng số, triển khai dịch vụ công trực tuyến. Kết thúc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng đã ký biên bản hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc và bản ghi nhớ về tăng cường hợp tác phòng chống tội phạm đánh bạc xuyên quốc gia giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng cũng đã trao tặng Bộ trưởng Tô Lâm kỷ niệm chương Trường Thành Vàng.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Bộ trưởng Tô Lâm đã hội kiến với Tư lệnh Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc Vương Xuân Ninh, hội kiến với Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc Hạ Vinh, hội kiến với đồng chí Viên Gia Quân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc, thăm khu di tích nhà kỷ niệm cách mạng Hồng Nham tại thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc, thăm trung tâm chỉ huy giao thông thành phố Trùng Khánh, thăm bảo tàng quy hoạch thành phố và đồn cảnh sát Đại Dương Câu thuộc cảnh sát quận.
Du Trung, Công an thành phố Trùng Khánh. Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã tới thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc.
Hôm nay tại xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với Công an huyện Bố Trạch, Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 3 E26 Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an tổ chức chương trình Vì biển đảo quê hương và ra quân ngày Chủ nhật xanh lần thứ tư năm 2000.
Tham gia có 200 đoàn viên thanh niên công an tỉnh.
Quảng Bình, Công an huyện Bố Trạch và Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 3 E26 K02 Bộ Công an với nhiều hoạt động ý nghĩa như dọn rác, làm sạch, thu gom rác thải trên biển và chân núi đá nhảy, chương trình vì biển đảo quê hương và ra quân ngày Chủ nhật xanh nhằm nâng cao ý thức đối với mỗi cán bộ chiến sĩ trong việc bảo vệ môi trường và trách nhiệm bảo vệ chủ quyền biển đảo trong tình hình hiện nay.
Nhân dịp này, Đoàn Thanh niên Công an Quảng Bình cũng đã trao tặng một số thiết bị phòng cháy chữa cháy cho tiểu đoàn số 3 E26 K02 và tổ chức giao lưu bóng chuyền nhằm tạo điều kiện giao lưu, học hỏi, đồng thời thiết lập mối quan hệ mật thiết trong công tác giữa các đơn vị.
Thưa quý vị, họ đạo tự phòng tự quản về an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng cũng đã đóng góp quan trọng vào phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, góp phần củng cố tình làng nghĩa xóm, tình cảm.

hội đạo tự phòng tự quản về an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh sóc trăng cũng đã đóng góp quan trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc góp phần củng cố tỉnh
hội đạo tự phòng tự quản về an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh sóc trăng cũng đã đóng góp quan trọng vào phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc góp phần củng cố tỉnh
Nhất là số thanh thiếu niên trước đây mà vi phạm đó là nó hạn chế rất là thấp, có cái mức độ tiến bộ chí thú làm ăn. Cái nữa là tình hình về trộm cắp, rồi các cái vụ việc mà gây rối, cố ý gây thương tích đó là hầu như không còn. Là tổ chức quần chúng tự quản về an ninh, trật tự do công an xã phối hợp với các đoàn.

Tương ứng kế hoạch chuyển hóa địa bàn trọng điểm phức tạp về trật tự xã hội, tổ đã phân công thành viên hướng dẫn giáo dân thực hiện tốt phương châm tốt đời đẹp đạo, kính Chúa yêu nước, sống phúc âm trong lòng dân tộc. Đi vận động để.

Điều đáng nói thì các đối tượng có hành vi tàng trữ sử dụng vũ khí quân dụng và các loại vũ khí khác đều nằm trong độ tuổi thanh thiếu niên, hạn chế hiểu biết về pháp luật.
Chỉ trong tháng 8 năm 2023, Công an thành phố đã phát hiện 12 vụ, 43 đối tượng chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, mua bán và sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Riêng đối với vận chuyển trái phép vũ khí, lực lượng công an đã thu giữ 9 khẩu súng, 132 viên đạn.
Để phòng ngừa ngăn chặn tình trạng này, Công an thành phố Đà Nẵng triển khai đồng bộ nhiều giải pháp, trong đó lấy công tác vận động, thu hồi vũ khí, công cụ hỗ trợ, vật liệu nổ và tăng cường kiểm soát địa bàn, đấu tranh, ngăn chặn làm trọng tâm.
Công an các địa phương đã rất là linh hoạt trong công tác tuyên truyền như là bằng nhiều hình thức, và cảnh sát khu vực cũng đã đến từng nhà, từng người dân để cái vận động nhân dân giao nộp cái vũ khí công cụ hỗ trợ.

Tại hội thảo nội soi siêu âm phế quản EBUS trong chuẩn đoán và thực hành trên mô hình.
Tiến sĩ bác sĩ Đinh Thị Hòa, trưởng khoa nội hô hấp Bệnh viện 19 tháng 8 cho biết, trung bình một ngày có khoảng 100 lượt người tới khám, tỷ lệ bệnh nhân mắc các bệnh về phổi gia tăng, đặc biệt là ung thư phổi.
Tại hội thảo, tiến sĩ bác sĩ Masao Hashimoto, khoa hô hấp Bệnh viện Trung tâm Quốc gia về Sức khỏe và Y khoa Toàn cầu Nhật Bản đã chia sẻ với các bác sĩ khoa nội hô hấp và chuyển giao kỹ thuật nội soi siêu âm.